Thưa quý vị, với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Bùi Thị Linh sinh năm 1989.
Trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, đã bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ để điều tra.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 7 năm 2023 đến nay, Bùi Thị Linh đã sử dụng tài khoản.
Mạng xã hội Facebook đăng tải 50 bài viết đưa ra các thông tin bịa đặt không có căn cứ.
Về việc bắt giữ Phạm Văn Dũng, chồng của Linh, trong vụ án karaoke Q5.
Do công an thành phố Điện Biên Phủ điều tra giải quyết vào đầu năm hai nghìn hai mươi.
Ngoài ra, Bùi Thị Linh cũng thường xuyên livestream chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Có những lời lẽ xúc phạm danh dự nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Bùi Thị Linh có hành động chửi bới lăng mạ tổ công tác.
Trước mặt tổ công tác, Linh còn tự cởi bỏ quần áo trên người, nằm xuống đất dãy giụa.
Kêu khóc, buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế đưa Bùi Thị Linh về phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Điện Biên làm việc theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Nghệ An và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an đồng chủ trì vừa lập thành tích xuất sắc khi phá thành công chuyên án triệt xóa.
Đánh sập đường dây tội phạm xuyên quốc gia, bắt 12 đối tượng điều hành quản.
Website thiendia2.cc truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy trên mạng internet.
Tán phát trên 19 triệu nội dung đổi trụy với hàng trăm triệu lượt truy cập.
Theo đó, để quản trị vận hành đường dây, nhóm đối tượng tổ chức chia thành hàng chục tài khoản quản trị.
Phân cấp với một tài khoản super admin được đặt tại nước ngoài.
Tại Việt Nam, bước đầu cơ quan công an xác định có 12 đối tượng tại nhiều tỉnh thành.
Liên quan đến hoạt động quản trị vận hành đường dây nói trên.
Do Nguyễn Đức Vinh sinh năm 1975, chú phường Quán Bảo, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều hành.
Sau thời gian theo dõi, vào ngày 25 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự cùng Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an Nghệ An đồng chủ trì.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đồng loạt khám xét.
Bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây tại 12 địa điểm thuộc nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Tăng vật thu giữ 7 bộ máy tính bản, 4 laptop, 20 điện thoại di động.
Qua đó phát hiện hàng triệu ảnh chuyện đồi trụy, nhiều file video đồi trụy trên diễn đàn Thiên Địa.
Quá trình điều tra xác định số tiền các đối tượng thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Hiện phòng Cảnh sát hình sự Công an Nghệ An đang tạm giữ các đối tượng để điều tra về hành vi.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy và đấu tranh mở rộng chuyên án.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố nghệ an
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Anh Phương.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào hồi 15 h ngày 26 tháng 4, Công an thành phố Hạ Long đã tiếp nhận tố giác của người dân.
Trú tại phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long, về việc bị một người phụ nữ vào cửa hàng kinh doanh vàng của gia đình.
Giả vờ hỏi mua rồi cướp giật tài sản là một chiếc nhẫn tròn vàng 4 số 9 trọng lượng 5 chỉ.
Trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Sau khi cướp giật tài sản, đối tượng nhanh chóng chạy ra xe mô tô đang để ngoài cửa hàng và tẩu thoát.
Ngay lập tức, công an thành phố Hạ Long đã phân công lực lượng khám nghiệm hiện trường.
Ghi lời khai người làm chứng và áp dụng các biện pháp truy xét theo dấu vết nóng.
Đến 20 giờ cùng ngày, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự đã bắt giữ được thủ phạm vụ án là Lê Anh Phương.
Thu giữ vật chứng của vụ án.
Tại cơ quan công an, Phương thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Đặng Văn Cường sinh năm 1988 ở thôn Kim Can, xã Thanh Lang, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2022 đến đầu năm 2024, Cường sử dụng tài khoản Đức Minh Khang tham gia vào nhóm dân tàu thuyền miền Bắc.
Tàu hút cát và thường xuyên tương tác với các bài viết trong các nhóm này.
Cường tự nhận là thông báo trên các nhóm trên rằng mình có tàu cho thuê vận chuyển qua đường sông hoặc có cát sỏi đất cần bán.
Khi có người cần thuê tàu thuyền hoặc mua vật liệu thì Cường yêu cầu khách hàng đặt cọc.
Khi nhận được tiền đặt cọc của khách, Cường chiếm đoạt, sau đó chặn liên lạc.
Và không thực hiện giao dịch theo thỏa thuận với khách hàng.
Bước đầu lực lượng chức năng làm rõ từ tháng 8 năm 2022 cho đến tháng 4 năm 2024.
Cường đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 7 người ở các địa phương trên cả nước với số tiền hơn 317 triệu đồng.
Trong đó có một bị hại ở thành phố Chí Linh bị đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền 50 triệu đồng vào tháng 3 năm 2024.
Được biết, Cường từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Chí Linh thông báo cá nhân hoặc tổ chức nào bị Cường lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng phương thức thủ đoạn trên.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh trình báo để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Diễn Châu, Nghệ An vừa tiến hành tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng bị tạm giữ có độ tuổi từ 16 đến 17 tuổi, trú tại các xã Diễn Thịnh, Diễn Trung và Diễn Thành, huyện Diễn Châu.
Trước đó, bốn đối tượng này đã cùng nhóm thanh thiếu niên ở nhiều địa bàn thường xuyên tụ tập trên đường.
Mang theo các hung khí trở quá số người quy định, lạng lách, đánh võng, bốc đầu và rượt đuổi người đi đường.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác 373 công an huyện Diễn Châu đã phối hợp với các lực lượng.
Tổ chức chấn áp, vây bắt thành công nhóm đối tượng tại tuyến đường ven biển, thu giữ tăng vật gồm 4 xe máy.
Một dao phóng lợn, hai kiếm tự chế, một gậy ba khúc. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bùi Thị Linh sinh năm 1989, trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Đã bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ để điều tra.
Trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 7 năm 2023 đến nay, Bùi Thị Linh đã sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để đăng tải 50 bài viết, đưa ra các thông tin bịa đặt, không có căn cứ về việc bắt giữ Phạm Văn Dũng là chồng của Linh.
Trong vụ án karaoke quận 5 do Công an thành phố Điện Biên Phủ điều tra giải quyết vào đầu năm 2023.
Ngoài ra, Bùi Thị Linh cũng thường xuyên live stream chia sẻ các thông tin sai sự thật, có những lời lẽ xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Bùi Thị Linh đã có hành động chửi bới, lăng mạ tổ công tác.
Trước mặt tổ công tác, Linh còn tự cởi bỏ quần áo trên người, nằm xuống đất dãy giụa, kêu khóc.
Buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế đưa Bùi Thị Linh về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên làm việc theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã thi hành lệnh bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Hữu Minh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam về hành vi giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác.
Từ đầu năm 2020 cho đến nay, Trần Hữu Minh tự giới thiệu bản thân.
Đang công tác tại các cơ quan của Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ, lực lượng vũ trang với các chức vụ cấp bậc vị trí công tác khác nhau.
Như trợ lý Tổng Bí thư, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ, cán bộ Bộ Quốc phòng.
Với mục đích đánh bóng tạo niềm tin uy tín với các cá nhân tổ chức mà Minh tiếp xúc để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và các hành vi khác có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Hữu Minh còn bịa đặt các thông tin sai sự thật về chính quyền tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng Công an Nhân dân và một số đồng chí lãnh đạo của tỉnh Lạng Sơn.
Hiện công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục tiến hành điều tra xác minh củng cố tài liệu chứng cứ.
Làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Trần Hữu Minh.
Đề nghị cá nhân tổ chức nếu có thông tin, tài liệu phản ánh sai phạm của đối tượng Trần Hữu Minh.
Thì phối hợp cung cấp cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Hoặc liên hệ đồng chí Thiếu tá Ngô Minh Đức, Phó Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra, số điện thoại.
0977 868 070 hoặc đồng chí Trung tá Nguyễn Hoàng Minh, điều tra viên cơ quan an ninh điều tra, số điện thoại.
983 348 368 để hướng dẫn tiếp nhận và giải quyết. Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức có yếu tố nước ngoài.
Hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra nhận thấy phương thức của nhóm này là xâm nhập vào email của các công ty đang trao đổi về giao dịch hợp đồng kinh tế.
Tạo email giả có tên gần như tương tự, chỉ khác một ký tự với email thật của công ty đối tác của bị hại.
Để liên lạc.
Nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch. Đồng thời, nhóm đồng bọn tại nước ngoài chỉ đạo nhóm người tại Việt Nam.
Thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ, tài khoản Việt Nam đồng.
Sau đó nhóm này cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng và chuyển tiền.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma.
Nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động tội phạm.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch.
Hoạt động vi phạm pháp luật của cửa hàng vàng Đức Long khoảng 13.000 tỷ đồng.
Và đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 13 đối tượng.
Về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Chỉ sau 8 giờ đồng hồ nhận được tin báo, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã bắt giữ được đối tượng Vi Văn Thắng.
Sinh năm 1996, trú tại xã Hồng Thái, huyện Văn Lãng về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào hồi 21 h 30 phút ngày 24 tháng 4, Công an huyện Văn Lãng nhận được tin báo của ông Hà Văn Bảo.
Sinh năm 1965, trú tại khu 8 thị trấn Na Sầm, huyện Văn Lãng, về việc gia đình ông bị mất chiếc xe mô tô nhãn hiệu Honda Dream.
Biển kiểm soát 12 F8 2865 đang để ngoài cửa đã bị kẻ gian lấy trộm.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh ngay trong đêm cho đến 6 giờ ngày 25 tháng 4.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện đã phát hiện bắt giữ.
Thắng cùng với tăng vật khi đối tượng đang lẩn trốn tại một ngôi nhà hoang ở khu vực rừng núi.
Thuộc thôn Bản Nhùng, xã Hồng Thái, huyện Văn Lãng.
Tại cơ quan công an, Thắng thừa nhận đã trộm chiếc xe máy này để mang đi bán lấy tiền mua ma túy về sử dụng.
Hiện công an huyện Văn Lãng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định.
Đồng thời thực hiện các thủ tục trao trả lại tài sản cho bị hại.
Phụ nữ, trẻ em và người già thường là những người cả tin, dễ cảm động và ít có.
Khả năng phản kháng.
Chính vì vậy mà họ cũng thường là mục tiêu mà các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản hay nhắm tới.
Mới đây, tại địa bàn huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã xuất hiện tình trạng.
Một số đối tượng lợi dụng vào sự nhẹ dạ cả tin của những người già.
Người lớn tuổi đi trên đường một mình đã dở chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể xin mời quý vị theo dõi phóng sự sau.
Theo lời trình báo của bà Lê Thị A, 73 tuổi.
Chú ấp Rạch Lùm A, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vào ngày 14 tháng 4, khi bà đang đứng chờ xe buýt.
Thì có một đối tượng chạy xe mô tô tiếp cận và đề nghị chở bà về nhà với giá rẻ.
Trên đường đi lại có một đối tượng khác tiếp cận.
Gợi ý bà A đổi tiền đổi vàng thấp hơn thực tế để kiếm lời.
Sau đó chiếm đoạt hai nhẫn vàng loại 18K và 28K mà bà đang đeo trên người. Thì ông kêu mình đếm tiền giùm, ông thì đếm tiền giùm, sao mà ông đưa vàng ông đổi kỳ vậy? Tính kêu ngồi xuống đếm tiền. Thì ngồi xuống đây thì ông nói đâu đâu đâu chị lột vàng đây, tôi coi coi lột vàng.
Nhận được tin báo, công an huyện Trần Văn Thời đã vào cuộc điều tra.
Chỉ sau 2 ngày, lực lượng công an đã phát hiện đối tượng như bị hại trình báo.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Đinh Văn Thanh.
Sinh năm 1958, tạm trú trên địa bàn quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Thanh đã cùng Lâm Quốc Trung sinh năm 1968 thực hiện vụ lừa đảo trên.
Công an huyện Trần Văn Thời nhanh chóng phối hợp cùng công an thành phố Cần Thơ.
Bắt giữ Trung, đồng thời thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Bọn chúng nhắm đến là những người phụ nữ lớn tuổi có đeo vàng trên mình.
Sau đó chúng tiếp cận giả vờ để quan sát, xác định là vàng thật.
Thì chúng tiến hành để tiếp cận và dẫn dụ người có tài sản để chiếm đoạt.
Theo hồ sơ, Đinh Văn Thanh có 3 tiền án về tội lừa đảo, cướp tài sản.
Và Lâm Quốc Trung có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thanh và Trung đều có liên quan đến các vụ việc khác tại một số tỉnh miền Tây.
Dân lớn tuổi khi có đeo vàng trong người đi ra những nơi công cộng, khi tiếp xúc với những người lạ.
Mà kèm theo những đối tượng khác có dẫn dắt mồi chài về việc đổi tiền, đổi vàng thì cần cảnh giác.
Khi gặp trường hợp tương tự, cần kịp thời nhanh chóng tìm cách báo cho cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn xử lý các đối tượng theo quy định. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời khuyến cáo những ai đã bị hai đối tượng.
Trên lừa đảo với thủ đoạn tương tự, hãy đến trình báo công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Để được hướng dẫn, hỗ trợ. Trong lúc các đối tượng đang say sưa sát phạt nhau bằng hình thức.
Đá gà ăn thua bằng tiền, tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã bất ngờ.
Ập vào và bắt quả tang 18 đối tượng cùng với nhiều tang vật có liên quan. Vào khoảng 15 giờ ngày 27 tháng.
Tại một bãi đất trống thuộc tổ 10 khóm Tây Khánh 6, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang có rất đông đối tượng đang tụ tập và sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng.
Tiền. Tổ công tác công an thành phố Long Xuyên liền triển khai lực lượng vây bắt. Khi lực lượng.
Công an bất ngờ ập vào, lợi dụng địa hình phức tạp, các đối tượng đã bỏ chạy. Tuy nhiên, 18 đối tượng liên.
Quan đến hành vi tham gia đánh bạc đã bị lực lượng công an kịp thời bắt giữ. Tang vật thu giữ gồm.
Bảy điện thoại di động, 12 xe mô tô và hơn 50 triệu đồng cùng với nhiều dụng cụ có liên quan đến hoạt.
Động tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Hiện lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục.
Điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay người dân được nghỉ 5 ngày và đây là thời.
Gian diễn ra rất nhiều hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí tập trung đông người. Để đảm bảo an.
Toàn cho người dân, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ, đặc biệt là tập trung vào công tác phòng chống đua xe gây.
Rối trật tự công cộng của thanh thiếu niên. Các nhóm thanh niên có hành vi điều khiển.
Phương tiện với tốc độ cao, không biển số, không đội mũ bảo hiểm, ngay lập tức bị các tổ công tác mặc thường.
Phục thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng dừng xe kiểm tra. Có mũ không đội? Ờ, tại em đi ngay đây thôi mà. Thế là em cũng đem theo mũ nhưng mà vừa đi ngõ ra cũng em thấy em cũng sơ suất với cả cũng thấy sai. Năm nay em
Chưa bằng lái xe. Thế sao vì sao mà điều khiển phương tiện không biển số đi ra đường? Em nãy không để ý. Cùng với hoạt động mật phục, lực lượng công khai cũng tăng cường tuần tra trên các tuyến phố.
Trọng điểm nhằm ngăn ngừa từ sớm từ xa các hoạt động gây rối trật tự của thanh thiếu niên.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì công an quận triển khai rất nhiều tổ công tác phối hợp với.
Công an các phường có thời gian là đan xen nhau đi tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ. Trong đó thì chủ yếu.
Kiểm tra tất cả các thanh thiếu niên hư có dấu hiệu vi phạm, thứ nhất là về an toàn giao thông, thứ hai là.
Những trường hợp mà vi phạm về có hành vi vi phạm về hình sự. Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao.
Thông của công an quận, công an các phường xây dựng các tổ tuần tra khép kín địa bàn nhằm ngăn.
Ngừa phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật. Tổ công tác của Công an phường Vĩnh Tuy được phân.
Là mỗi một ca là có hai đồng chí công an phường kèm theo hai đồng chí là bảo vệ.
Dân phố của các địa bàn dân cư, tuần tra quanh khép kín quanh trên địa bàn. Ngoài cái giờ từ 22 giờ bắt đầu.
Tuần tra thì đến bắt đầu đến ca từ 2 giờ đến 5 giờ là chúng tôi đã tổ chức là đi bộ vào trong các ngõ ngách để đảm bảo cái việc mà phòng.
Tránh trộm cắp đột nhập nhà dân. Cái việc mình tuần tra khép kín địa bàn như thế thì sẽ nâng cao.
được sự tuyên truyền để cho người dân cũng biết và đồng thời là những người dân cũng biết và đồng
Cho người dân cùng biết và đồng thời là những cái đối tượng.
Nó cũng hạn chế cái việc mà các đối tượng nó lai vãng ở trên địa bàn.
Thực hiện nhiệm vụ từ 22 giờ đêm hôm trước tới 5 giờ sáng hôm sau, với mong muốn giữ vững an ninh địa bàn.
Phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng, Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng.
Công an thành phố Hà Nội nói chung đang vào cuộc quyết liệt, triển khai nhiều biện pháp đồng bộ.
Hiệu quả đã và đang góp phần giữ bình yên cho nhân dân trong dịp nghỉ lễ.
Về tình hình giao thông, trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ thì toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao.
Thông khiến 24 người tử vong, 51 người khác bị thương. Theo đó, trong ngày toàn quốc đã xảy ra
Vụ tai nạn giao thông làm chết 24 người, bị thương 51 người. So với ngày nghỉ lễ đầu tiên.
Của năm ngoái đã giảm 14 vụ, giảm 12 người chết, giảm 1 người bị thương. Tất cả các vụ tai nạn đều.
Xảy ra trên đường bộ. Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 11.855.
Trường hợp và ra quyết định xử phạt 24 tỷ 450 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 2.296 trường hợp.
Tạm giữ 3.738 phương tiện. Trên tuyến đường thủy nội địa, cảnh sát đã xử lý 132 trường hợp.
Đường sắt xử lý 7 trường hợp. Đường dây nóng của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vào ngày 27 tháng 4 đã nhận được 11 cuộc gọi và tin nhắn của người dân phản ánh về việc tình trạng.
Ùn tắc giao thông kéo dài tại một số tuyến đường.
Kỳ nghỉ lễ năm nay thì lượng khách tới Quảng Ninh tăng cao, mật độ phương tiện trên các tuyến đường.
Đã tăng cao đột biến. Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, các lực lượng chức năng của tỉnh.
Và các địa phương đã tăng cường tuần tra, triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông phục vụ nhân dân và du khách.
Tại thành phố Hạ Long, đội cảnh sát giao thông trật tự đã huy động 100% quân số trực.
Và làm việc xuyên suốt kỳ nghỉ lễ, tăng cường hướng dẫn, phân luồng giao thông.
Phục vụ nhân dân du khách tham dự sự kiện văn hóa du lịch trên địa bàn. Công an các phường xã và các đội nghiệp vụ thì tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân tiềm ẩn gây ra tai nạn như chạy quá tốc độ, vi phạm nồng độ cồn, trong cơ thể có chất ma túy và đối với thanh thiếu niên có các biểu hiện lạng lách đánh võng.
Cùng với công an các địa phương, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ninh.
Cũng huy động tối đa lực lượng phương tiện, trực 100% quân số, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên cả tuyến đường.
Và tuyến đường thủy vận chuyển khách tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Và tuyến từ bờ đảo.
Bên cạnh việc nhắc nhở phương tiện, người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định.
Đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Để tăng cường các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, kiểm tra chặt chẽ.
Phương tiện thủy xuất bến đảm bảo an toàn cho lượng khách và không để cho các phương tiện ra khơi.
Khi mà các cái điều kiện về thời tiết cũng như các điều kiện về phương tiện không đảm bảo.
Ngoài lực lượng được bố trí tham gia tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, tập trung vào các hành vi.
Là nguyên nhân chính gây tai nạn giao thông thì số cán bộ chiến sĩ còn lại trực tại đơn vị để tiếp nhận.
Các thông tin phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Như tai nạn thông, ùn tắc giao thông xảy ra trên tuyến.
Và đặc biệt là sẽ tham gia giúp đỡ người dân.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh cũng đã công bố số điện thoại đường dây nóng.
Để người dân du khách có thể phản ánh nếu phát hiện các vi phạm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Lực lượng công an và các lực lượng chức năng đã tìm thấy nạn nhân cuối cùng bị mất tích.
Do chìm thuyền tại sông Chanh thuộc thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Đó là Nguyễn Thị Hương, sinh năm 1982, trú tại xã Liên Vị, huyện thị xã Quảng Yên.
Các lực lượng chức năng đã đưa thi thể nạn nhân lên bờ bàn giao cho gia đình.
Và chính quyền địa phương thực hiện.
Các thủ tục theo quy định. Trước đó vào sáng ngày 25 tháng.
Trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên đã xảy ra vụ chìm thuyền.
Khi xảy ra vụ tai nạn thì trên phương tiện có 6 người cùng nhau đi khai thác thủy sản.
Hai người đã bơi được vào bờ và cứu hộ an toàn, 4 người mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của thị xã đã phối hợp.
Với trạm kiểm soát biên phòng Hà Anh, Thủy đoàn 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Huy động người và tàu xuồng để tìm kiếm và chỉ đạo các địa phương dọc hai bên sông Tranh.
Gần khu vực xảy ra vụ tai nạn, tập trung rà soát, tìm kiếm, cứu hộ nạn nhân bị mất tích.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin một trăm mười ba online trưa ngày hôm nay
Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục những thông tin về truy nã tội phạm trong giây lát.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục những thông tin về truy nã tội phạm trong giây lát
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 5 năm 2023 đối với đối tượng Nguyễn Đức Tiệp.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình.
Bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Đối với tội giết người, trường hợp người chuẩn bị phạm tội vẫn được xem là có tội.
Và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015 đối với đối tượng Bùi Thị Hậu.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Cao.
Huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 14 ngày 28 tháng 2 năm 2018.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán phụ nữ.
Theo điều 150 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội mua bán phụ nữ có thể bị phạt tù từ 5 năm đến 20 năm.
Bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng, phạt quản chế cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 692345860.
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.